Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, cơn bão số 1 sẽ quét qua vùng biển mũi Cà Mau, tâm bão cách đất liền khoảng 200 km, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 19 h ngày ba tháng 1, vị trí tâm bão cách mũi Cà Mau khoảng 170 km về phía nam tây nam, cách đảo Thổ Chu của Kiên Giang khoảng 200 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Do ảnh hưởng của bão, từ đêm ngày mùng 2 rạng sáng ngày mùng 3 tháng 1, vùng biển phía Nam Cà Mau có gió mạnh dần lên.
Cấp 6, cấp 7, vùng tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Vùng biển từ các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau, bao gồm huyện đảo Côn Đảo, và vùng biển từ các tỉnh Cà Mau đến Kiên Giang.
Bao gồm cả huyện đảo Phú Quốc và đảo Thổ Chu, có gió mạnh cấp 6, có lúc giật cấp 7, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động mạnh.